Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó chiều ngày 13 tháng 10, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Dĩ An nhận được tin báo của người dân ở khu phố Tân Long.
Phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An về việc có một nhóm người lạ mặt mang theo hung khí đến nhà một người dân đánh đập người và đập phá đồ đạc.
Nhận tin báo, công an thị xã Dĩ An đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Khi phát hiện công an, nhóm đối tượng này đã lên xe ô tô biển kiểm soát 72A 19514 bỏ chạy về hướng thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Sau khi truy đuổi khoảng 10 km thì lực lượng chức năng đã bắt kịp và buộc xe ô tô của các đối tượng phải dừng lại.
Qua kiểm tra, trên xe ô tô của các đối tượng có nhiều hung khí như dao, mã tấu, bình xịt hơi cay.
Các đối tượng này khai nhận chuẩn bị số hung khí này đi từ Vũng Tàu đến Bình Dương để đánh nhau.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.